Liên tục nhận được đơn thư của thân nhân đồng chí Nguyễn Văn Mấn, quê quán tại thôn Bùi Xá.
Xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương, đề nghị làm rõ trường hợp đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Thuộc Sư đoàn 968 đã hy sinh ngày 28 tháng 3 năm 1980 trên đường đi công tác.
Nhưng sau 37 năm vẫn chưa được công nhận là liệt sĩ.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến các cơ quan chức năng làm rõ những vấn đề.
Mà thân nhân đồng chí Nguyễn Văn Mấn phản ánh trong đơn thư.
Đồng thời đề nghị các cơ quan chức năng sớm vào cuộc để giải quyết chế độ cho thân nhân đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Đây là gia đình đồng chí Nguyễn Văn Mấn tại thôn Bùi Xá, xã Nhân Quyền, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Hạ sĩ Nguyễn Văn Mấn sinh năm 1957, nhập ngũ tháng 6 năm 1957.
Từ trần ngày 28 tháng 3 năm 1980 tại xã Tam Hưng, huyện Thanh Oai, tỉnh Hà Sơn Bình.
Do bị tai nạn ô tô trên đường đi công tác.
Thời gian này, đơn vị của đồng chí Mấn là sư đoàn 969.
Đang làm nhiệm vụ quốc tế tại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Mẹ Nguyễn Thị Kim năm nay đã 92 tuổi.
Mẹ đã khóc cạn nước mắt vì thương nhớ con.
Sau 19 năm hạ sĩ Nguyễn Văn Mấn từ trần trên đường đi công tác.
Mới được đơn vị gửi giấy báo tử, nhưng lại là báo tử, là tử sĩ.
Anh em thì ở trong lòng xe.
Còn cái anh này có thằng cháu ở đây.
Thì nó lại lật, nó bắt ra trên cái thành của cái thùng là như thế này.
Nó nằm ngang như thế này thì bánh xe chèn lên.
Ngang bụng này đẻ nó cái thành xe.
Thì nó đè như thế là chết ngay tại chỗ.
Đơn vị hôm nay về đây mang bao lô này.
Có mấy đồng chí bộ đội về.
Ở đơn vị và ở tỉnh đội.
Về báo cáo với gia đình là đồng chí Mẫn.
Đi làm nhiệm vụ ở bên Lào về, trên đường tai nạn.
Về công nhận là liệt sĩ.
Xong lúc đó mới báo gia đình chúng tôi mới thu xếp lên đơn vị.
Xong bắt đầu mới vào tới địa phương ở Hà Tây.
Gia đình rất đau buồn.
Nhưng mà qua quá trình thì.
Bác có đi thì chết từ năm.
80 thế mà đến có cái quyết định là.
Toàn bộ gửi về cho tỉnh đội, tỉnh Hải Dương.
Báo là chế độ là liệt sĩ.
Thế từ đó đến nay mà đến năm.
Thì lên đơn vị vẫn bảo là toàn bộ cái này này.
Là gửi hết về cho tỉnh đội, tỉnh Hải Dương rồi.
Tất cả hồ sơ bàn giao là liệt sĩ.
Đối với đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Đã từ trần.
Đã đi làm nhiệm vụ công tác.
Mà không may bị tai nạn chết.
Là báo tất cả các cái về rồi.
Tại sao mà coi thế là.
Phòng thương binh xã hội huyện.
Và Ủy ban nhân dân xã.
Không làm chính sách hậu phương cho tốt.
Khi đi thì gọi loa thông báo.
Anh em tất cả các cái gia đình đi.
Thế mà bây giờ đi khi người ta chết.
Thì lại không có một cái chế độ chính sách gì.
Theo hồ sơ mà phóng viên có được.
Thì tại công văn số 23.
Của Bộ Tham mưu Binh đoàn 678.
Do Đại tá Nguyễn Trọng Khoái.
Phó Tham mưu trưởng Binh đoàn 678.
Ký ngày 12 tháng 1 năm 1984.
Có ghi rõ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bấn.
Hy sinh ngày 28 tháng 3 năm 1975.
Thuộc đơn vị sư đoàn chín.
Đang làm nhiệm vụ trên đất nước.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Trên đường đi công tác.
Bị đổ xe, hy sinh.
Đã được đưa về mai táng.
Ở nghĩa trang thuộc tỉnh Hà Sơn Bình.
Và đơn vị đã làm giấy báo tử.
Ngày 1 tháng 8 năm 1900.
Được xác nhận là liệt sĩ.
Đồng thời bàn giao đầy đủ hồ sơ.
Cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hải Hưng.
Trường hợp ông Nguyễn Văn Mấn.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Là quân nhân của sư đoàn 9.
Quân khu 4.
Trước khi từ nhà Trần.
Ông là quân nhân của cái sư đoàn 965.
Quân khu 4.
Nên cái việc mà xét duyệt để suy tôn liệt sĩ thì.
Sẽ là thuộc thẩm quyền.
Của.
Cơ quan quân đội quản lý, không thuộc.
Của ngành Lao động Thương binh Xã hội.
Còn ngành lao động thương binh xã hội.
Chỉ thực hiện đối với những trường hợp.
Đã được suy tôn là liệt sĩ.
Và giải quyết các chế độ chính sách.
Đối với thân nhân.
Gia đình liệt sĩ.
Khi đủ điều kiện.
Đã là liệt sĩ.
Do cơ quan quân đội chuyển sang.
Trường hợp quân nhân Nguyễn Văn Mẫn.
Mà sư đoàn.
Báo tử lần hai.
Là liệt sĩ.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Đối chiếu các văn bản hiện hành.
Lúc bấy giờ.
Và đã không công nhận là liệt sĩ.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng đã.
Căn cứ vào những văn bản.
Những giấy tờ, những tài liệu.
Còn lưu lại.
Giữa Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thì chúng tôi cũng tiếp tục.
Phối hợp với các cơ quan.
Đơn vị để làm rõ.
Trường hợp tại sao?
Là quân nhân.
Nguyễn Văn Mẫn.
Không công nhận là liệt sĩ.
Chúng tôi thì cũng đã nhiều lần.
Thế là tạo điều kiện cho gia đình.
Đề nghị với các cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền để xác minh.
Làm rõ về cái việc đơn vị.
Bao tử liệt sĩ.
Và coi thế là Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Chỉ công nhận là tử sĩ.
Để gia đình có thể là có ý kiến.
Với các cơ quan cấp trên.
Và các cơ quan cấp trên.
Đều trả lời chỉ công nhận là tử sĩ.
Về trường hợp của.
Đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Chỉ được công nhận là tử sĩ.
Thì tại thư tác nghiệp vụ.
Của Ban Chính sách, Bộ Chỉ huy Quân sự.
Tỉnh Hải Hưng.
Ngày 3 tháng 4 năm 1984 cho biết.
Là việc thụ lý hồ sơ.
Đề nghị công nhận liệt sĩ.
Cho đồng chí Mấn.
Bộ Thương binh Xã hội chỉ duyệt là tử sĩ.
Vì đồng chí Mấn bị tai nạn ô tô.
Trên đường đi công tác.
Tại địa bàn tỉnh Hà Sơn Bình.
Tuy nhiên đến nay, hồ sơ rất quan trọng này.
Đặc biệt là văn bản không đồng ý.
Công nhận đồng chí Mấn là liệt sĩ của Bộ Thương binh Xã hội.
Cũng không còn tại Bộ Chỉ huy Quân sự.
Tỉnh Hải Dương.
Với lý do đã chuyển lại cho sư đoàn 964.
Để giải quyết chế độ.
19 năm thì sư đoàn 968 mới.
đặc biệt là văn bản không đồng ý

tuy nhiên đến nay hồ sơ rất quan trọng này
đặc biệt là văn bản không đồng ý
Cho phòng chính trị mà.
tuy nhiên đến nay hồ sơ rất quan trọng này
Đoàn 968 thuộc quân 4.
Đang ở chiến trường Lào.
Vì chiến trường hoạt động nó xa.
Thứ hai nữa là địa bàn nó cũng khó khăn.
Do vậy mà những thông tin, những văn bản.
Có thể là sư đoàn cũng tiếp nhận được muộn.
Vì vậy mà 19 năm.
Thì sư đoàn 968 mới có cái giấy.
Báo tử là tử sĩ đối với quân nhân.
Việc đồng chí Nguyễn Văn Mấn.
Có được công nhận là liệt sĩ hay không.
Rất mong các ngành chức năng trong quân đội.
Sớm làm sáng tỏ để trả lời cho thân nhân.
Đồng đội và nhân dân xã Nhân Quyền được biết.
Qua đó, giải quyết chế độ chính sách.
Đền ơn đáp nghĩa, đảm bảo người có công.
Đều được xác nhận và giải quyết chế độ.
Một cách công bằng, minh bạch.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại.
Chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân tuần này.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong chương trình lần sau.